Trưa 18 tháng 9, Hà Nội thêm 15 ca covid mười chín, có một ca cộng đồng ở Long Biên.
Trường hợp được phát hiện tại cộng đồng từ ngày 12 tháng 9 đã có dấu hiệu sốt, ho, tự mua thuốc điều trị nhưng không đỡ.
Ngày 17 tháng 9, người này khó thở, chuyển vào bệnh viện và có kết quả dương tính.
Số ca mắc mới trưa ngày 18 tháng 9 là 15 ca bệnh, trong đó 14 ca tại khu cách ly và 1 ca tại cộng đồng.
Phân bố theo quận huyện: Long Biên 6 ca, Hai Bà Trưng 2 ca, Thanh Xuân 2 ca, Hoàng Mai 1 ca, Thanh Xuân 1 ca, Ba Đình 1 ca, Đan Phượng 1 ca, Đống Đa 1 ca.
Phân bố theo chùm ca bệnh, chùm sàng lọc ho sốt 1 ca, chùm liên quan tp hcm 1 ca.
Chùm F1 của các trường hợp sàng lọc ho sốt.
13 ca. Thông tin cụ thể 15 bệnh nhân ghi nhận trong kỳ báo cáo như sau.
Chùm sàng lọc ho sốt 1 ca. Bệnh nhân ATK, nữ, sinh năm 1937, địa chỉ Việt Hưng, Long Biên.
Dịch tễ, bệnh nhân thường xuyên ở nhà, ngày 12 tháng 9 xuất hiện sốt, ho, khó thở nhẹ, được người nhà tự mua thuốc điều trị không đỡ.
Ngày 17 tháng 9, bệnh nhân khó thở chuyển vào bệnh viện Đức Giang khám, xét nghiệm test nhanh kháng nguyên và PCR dương tính.
Chùm liên quan tp hcm 1 ca. Bệnh nhân LCB, nam, sinh năm 1990, địa chỉ Thọ An, Đan Phượng.
Dịch tễ, bệnh nhân cùng người nhà về từ tp hcm ngày sáu tháng 9 và được xét nghiệm hai lần âm tính.
Ngày 17 tháng 9 lấy mẫu xét nghiệm kết quả dương tính.
Chùm F1 của các trường hợp sàng lọc ho sốt 13 ca. 1 DNH, nam, sinh năm 1997, địa chỉ Đồng Tâm, Hai Bà Trưng.
Dịch tễ, bệnh nhân là nhân viên y tế đã cách ly điều trị cho bệnh nhân tại bệnh viện từ mười năm tháng 8.
Ngày 15 tháng 9, bệnh nhân xuất hiện sốt nhẹ.
Ngày 17 tháng 9 xuất hiện chảy nước mũi, được lấy mẫu xét nghiệm kết quả dương tính do Bệnh viện Sanh Pôn thực hiện.
LMT, nữ, sinh năm 1987, địa chỉ Hoàng Văn Thụ.
Dịch tễ, bệnh nhân là F1, mẹ của bệnh nhân NQP, được chuyển cách ly tập trung từ ngày 14 tháng 9 và xét nghiệm lần 1 âm tính.
Ngày 17 tháng 9 được lấy mẫu xét nghiệm lần hai, kết quả dương tính.
VVG, nam, sinh năm 1968, địa chỉ Văn Trương, Đống Đa.
Dịch tễ, bệnh nhân là F1, anh trai của NTH, xét nghiệm lần 1 âm tính và chuyển cách ly tập trung từ mùng 9 tháng 9.
Ngày 16 tháng 9 được lấy mẫu lần hai, mẫu gộp dương.
Bảy tháng 9 xuất hiện ho, được lấy mẫu đơn kết quả dương tính. 4.
HTTN, nữ, sinh năm 1958, địa chỉ Thanh Xuân Trung, Thanh Xuân.
Dịch tễ, bệnh nhân là F1, mẹ của TTN, chuyển cách ly từ 25 tháng 8 cùng những người thân trong gia đình.
Bệnh nhân đã được lấy mẫu xét nghiệm nhiều lần âm tính.
Ngày 17 tháng 9 được lấy mẫu xét nghiệm kết quả dương tính.
PQD, nam, sinh năm 1980, địa chỉ Trương Định, Hai Bà Trưng.
Dịch tễ, bệnh nhân là F1 của NTV, được chuyển cách ly từ mùng 5 tháng 9.
và xét nghiệm hai lần âm tính.
Ngày 17 tháng 9 được lấy mẫu xét nghiệm kết quả dương tính do Bệnh viện Đức Giang thực hiện.
NTH, nữ, sinh năm 1992, địa chỉ Phúc Xá Ba Đình.
Dịch tễ, bệnh nhân là F1 của TND đã được cách ly tập trung từ mùng 8 tháng 9.
Ngày mười bảy tháng 9 được lấy mẫu xét nghiệm kết quả dương tính do Bệnh viện Đức Giang thực hiện.
VHH, nam, sinh năm 1979, địa chỉ Thanh Xuân Trung, Thanh Xuân.
Dịch tễ, bệnh nhân là F1 được chuyển cách ly tập trung.
Ngày 17 tháng 9 được lấy mẫu xét nghiệm kết quả dương tính do Bệnh viện Đức Giang thực hiện.
Ptn, nữ, sinh năm 1981, địa chỉ Thanh Liệt, Thanh Trì.
Dịch tễ, bệnh nhân là F1, con của bệnh nhân BTD được chuyển cách ly tập trung từ ngày chín tháng chín.
Ngày mười bảy tháng 9 được lấy mẫu xét nghiệm kết quả dương tính do Bệnh viện Đức Giang thực hiện.
NKT, nam, sinh năm 1965, địa chỉ Việt Hưng, Long Biên.
Dịch tễ, bệnh nhân là F1 của ATK, ngày 18 tháng 9 được lấy mẫu xét nghiệm kết quả dương tính do Bệnh viện Đức Giang xét nghiệm.
TTV, nữ, sinh năm 1968, địa chỉ Việt Hưng, Long Biên.
Dịch tễ, bệnh nhân là F1 của ATK, ngày 18 tháng 9 được lấy mẫu xét nghiệm kết quả dương tính, do Bệnh viện Đức Giang xét nghiệm.
NKMK, nam, sinh năm 2012, địa chỉ Việt Hưng, Long Biên.
Dịch tễ, bệnh nhân là F1 của ATK, ngày 18 tháng 9 được lấy mẫu xét nghiệm kết quả dương tính, do Bệnh viện Đức Giang xét nghiệm.
NTH, nữ, sinh năm 1964, địa chỉ Việt Hưng, Long Biên.
Dịch tễ, bệnh nhân là F1 của ATK, ngày 18 tháng 9 được lấy mẫu xét nghiệm kết quả dương tính, do Bệnh viện Đức Giang xét nghiệm.
13. TNN, nam, sinh.
Năm 1996, địa chỉ Việt Hưng, Long Biên.
Dịch tễ, bệnh nhân là F1 của ATK, ngày 18 tháng 9 được lấy mẫu xét nghiệm kết quả dương tính do Bệnh viện Đức Giang xét nghiệm.
Số mắc cộng dồn tại Hà Nội.
Cộng dồn số mắc tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 là ba chín trăm linh.
Trong đó số mắc ghi nhận ngoài cộng đồng là 1 579 ca.
số mắc là đối tượng đã được cách ly hai ba trăm mười năm